Dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tiếp tục diễn biến vô cùng phức tạp.
Với nhiều những ca nhiễm mới được ghi nhận trên toàn thế giới.
Tại Việt Nam thì chúng ta cũng đang phải đối mặt và xử lý kịp thời.
Với những nguy cơ dịch bệnh lây lan từ du khách đến từ các vùng có dịch.
Theo số liệu cập nhật trực tiếp từ Worldometers, dịch COVID-19 do virus corona chủng mới.
Đã khiến cho hơn 114.200 người nhiễm bệnh trên toàn thế giới.
Đáng chú ý, toàn bộ 27 các nước thành viên EU đều đã có ca nhiễm bệnh.
Đặc biệt tại Italia, số ca nhiễm COVID-19 tăng vọt, khiến toàn bộ nước Ý bị phong tỏa cho đến đầu tháng 4.
Hiện giờ chúng tôi chỉ muốn trở về nhà vì lo ngại nếu tình hình dịch tăng cao thì sẽ đóng cửa biên giới.
Chúng tôi cũng rửa tay, giữ sạch mặt, còn việc đeo khẩu trang thì chúng tôi không nghĩ là hiệu quả.
Bởi việc đeo khẩu trang chỉ bảo vệ cho người đối diện, ngăn việc hắt hơi ra chung quanh.
Và chúng tôi cũng không thật sự cảm thấy sợ hãi bởi tại Canada có khoảng 10.000 người chết mỗi năm vì bệnh cúm.
Trong chuyến du lịch thì chúng tôi cũng được cảnh báo ở nhiều nơi về vấn đề dịch bệnh.
Tuy nhiên chúng tôi không theo dõi TV nhiều.
Theo tôi, việc rửa tay sẽ hiệu quả hơn việc đeo khẩu trang và tôi luôn cố gắng để giữ sạch tay của mình.
Việc đi lại nhiều sẽ tăng nguy cơ lây nhiễm virus nên chúng tôi đang trên đường trở về Quảng Ninh vì chúng tôi ở đó 2 ngày nay rồi.
Tại Quảng Ninh cũng đã có một vài trường hợp.
Nhiễm, tuy nhiên khu vực của chúng tôi thì chưa.
Có lẽ tới đây mọi người cũng sẽ nhìn nhận chuyện này thật nghiêm túc và chúng tôi sẽ làm tất cả những điều có thể và hy vọng mọi chuyện đều sẽ ổn.
Cho đến hiện tại, khu vực châu Âu và Mỹ trở thành điểm nóng khi dịch viêm phổi cấp COVID-19 tiếp tục diễn biến khó lường.
Chính vì vậy cần phải có các biện pháp chặt chẽ nhằm bảo đảm an toàn trước những hoạt động đưa du khách từ các đất nước có dịch đến Việt Nam lưu trú và du lịch.